Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã kịp thời phát hiện và thu giữ nhiều tấn hàng đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ đang chờ tiêu thụ.
Chiều ngày 8 tháng 5 năm 2020, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Bất ngờ kiểm tra một kho lạnh tại đường Phố Viên, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trong kho có hơn 10 tấn hàng đông lạnh, trong đó có hơn 6 tấn hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng.
Số thực phẩm với đủ mọi chủng loại như chân gà, tim, dạ dày lợn đều được bảo quản trong tình trạng rất mất vệ sinh.
Bước đầu xác minh toàn bộ số hàng trên là hàng nhập khẩu mua trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Chủ của lô hàng này là công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh thực phẩm Tiến Phát, có địa chỉ tại số 119 Phố Viên, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hiện Cục Quản lý Thị trường đang tiến hành kiểm đếm và làm việc với chủ cơ sở.
Để xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.